Hà Nội 25.311 ca Covid-19 mới, còn 636 ca nặng, nguy kịch đang điều trị.
Sở Y tế Hà Nội vào tối 17 tháng 3 thông báo, 24 giờ qua ghi nhận thêm 25.311 ca COVID-19 mới.
Giảm gần 1.000 ca so với hôm qua, trong đó có 8.133 ca trong cộng đồng.
Đây là ngày thứ sáu liên tiếp số ca Covid-19 trong ngày ở thủ đô giảm so với mốc 32.650 ca.
Kỷ lục hôm 8 tháng 3, số ca Covid-19 ở Hà Nội giảm gần 7.000 ca.
Hơn 25.300 bệnh nhân mới phân bố tại 499 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 1.487, Hà Đông 1.400.
Thanh Trị 1.289, Đống Đa 1.281, Sóc Sơn một.
Cập nhật đến ngày 16 tháng 3, Hà Nội có 445.648 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị theo dõi.
Trong đó có 227 ca điều trị tại khu cách ly, hơn 3.600 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm 0,77% tổng số ca đang điều trị theo dõi.
Số còn lại 442.069 ca dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị theo dõi tại nhà, giảm hơn 23.000 ca so với hôm qua.
Hôm qua Hà Nội ghi nhận 7 ca tử vong.
Nâng tổng số tử vong từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay lên 1.283 ca.
Theo Bộ Y tế, trong các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện ở Hà Nội có 636 ca nặng nguy kịch, giảm hơn 18% so với trung bình 7 ngày trước.
Hơn 2.200 ca mức độ trung bình, giảm gần 20%.
Về tiêm vaccine covid 19, trong 2 ngày gần đây, số mũi vaccine được tiêm ở Hà Nội giảm so với những ngày trước.
Chỉ thực hiện dưới 15 mũi một ngày.
Đến nay, 80,5% số người dân từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm mũi.
Nhắc lại, 100% số người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Thưa quý vị, việc nới lỏng các quy định cách ly đối với người nước ngoài là tín hiệu đáng mừng cho du lịch cả nước.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Sau nhiều tháng căng mình chống đỡ đại dịch, tận dụng thời gian chống dịch, các khu, điểm du lịch không ngừng làm mới.
Sáng tạo nhiều sản phẩm, dịch vụ hấp dẫn, giúp du lịch Hà Nội thực sự lột xác, mới lạ hơn, hấp dẫn hơn.
Kể từ khi Hà Nội cho phép các di tích mở cửa đón khách trở lại, không khí tại các điểm đến trên địa bàn thủ đô không còn cảnh vắng lặng.
Mỗi ngày, Văn Miếu Quốc Tử Giám đón chừng 120 đến 300 lượt du khách.
Hoàng thành Thăng Long và nhà tù Hỏa Lò đón khoảng 100 lượt du khách, chùa Hương phục vụ khoảng 1.000 lượt du khách.
Những con số này chỉ bằng phần nhỏ so với cùng kỳ các năm trước khi sóng thần Covid-19 chưa ập đến.
Nhưng cũng là tín hiệu đầy lạc quan cho ngành kinh tế xanh Hà Thành.
Bởi lẽ các tổ chức doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch Hà Nội đã xây dựng nhiều sản phẩm.
Chương trình phong phú độc đáo và chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất với các điều kiện tốt nhất để đón khách du lịch.
Ông Nguyễn Hồng Minh, Phó Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hà Nội chia sẻ.
Do ảnh hưởng của Covid-19, xu hướng đi du lịch của du khách đã đổi khác.
Trước đây, khách thường đi theo nhóm lớn, nhưng nay đi theo nhóm nhỏ hướng đến trải nghiệm nghỉ dưỡng.
Hà Nội đã cùng doanh nghiệp hỗ trợ thúc đẩy các sản phẩm du lịch truyền thống và mở rộng sang các loại hình du lịch.
Phù hợp với tình hình mới.
Có thể kể đến các sản phẩm tour du lịch đêm tại Hoàng Thành, Thăng Long, nhà tù Hỏa Lò.
Các sản phẩm tour du lịch trải nghiệm kiến trúc Pháp, tour đạp xe quanh khu vực trung tâm thủ đô.
Du lịch mạo hiểm ở Chương Mỹ, Vườn Quốc gia Ba Vì, du lịch, giáo dục trải nghiệm tại Bảo tàng Dân tộc học Cổ Loa.
Trong năm 2022, Sở Du lịch thành phố Hà Nội sẽ phối hợp với các doanh nghiệp lữ hành uy tín tập trung nâng cấp.
Phát triển sản phẩm du lịch tại bốn tuyến chính, từ trung tâm thành phố đến làng gốm Bát Tràng Gia Lâm, Hương Sơn.
Mỹ Đức, Thạch Thất, Quốc Oai và Sơn Tây Ba Vì.
Về tuyên truyền quảng bá, Sở Du lịch thành phố Hà Nội sẽ vận động các doanh nghiệp tích cực tham gia quảng bá hình ảnh.
Thông qua các sự kiện du lịch do sở phối hợp và chủ trì.
Đó là chương trình Get On Hà Nội.
2022, lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội, lễ hội trình diễn khinh khí cầu, lễ hội kích cầu du lịch.
Đặc biệt, SEA Games 31 cũng là cơ hội rất tốt để quảng bá sản phẩm du lịch với khách quốc tế.
Sở Du lịch thành phố Hà Nội cũng sẽ phối hợp với các doanh nghiệp địa phương đào tạo, bồi dưỡng nhân lực du lịch.
Đặc biệt là nhân lực chất lượng cao, qua đó giúp phục hồi và xây dựng đội ngũ lao động ngành kinh tế xanh thủ đô.
Bên cạnh đó, Sở sẽ tích cực hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ thông tin trong quảng bá và quản trị hoạt động.
Qua đó nâng cao hiệu quả và năng suất.
Ông Minh cho biết, để chuẩn bị cho việc mở cửa du lịch sắp tới, cuối tháng 3, chúng tôi tổ chức chương trình du lịch Hà Nội.
Chào 2022 với chuỗi sự kiện hưởng ứng năm du lịch quốc gia như lễ hội quà tặng, lễ hội áo dài, các sản phẩm hỗ trợ du lịch.
Ngoài ra, Hà Nội cũng kết hợp công ty Chiến Thắng tổ chức loại hình.
Du lịch khinh khí cầu.
Có thể thấy, không chỉ riêng Hà Nội, ngành du lịch cả nước nói chung chờ ngày này đã từ lâu.
Hy vọng những kỳ vọng phục hồi các hoạt động du lịch sẽ sớm thành hiện thực sau 2 năm ảm đạm.
Sau nhiều ngày ca mắc tăng nhanh đột biến, số ca mắc tại Hà Nội đang có những tín hiệu tích cực.
3 ngày gần đây, số ca mắc mới ghi nhận trong ngày tại Hà Nội có dấu hiệu giảm dần.
Đáng chú ý, tối ngày 15 tháng 3, thành phố chỉ ghi nhận 26.708 ca bệnh, giảm tới 6.000 ca.
Nếu so với ngày số ca đạt đỉnh mùng 8 tháng 3.
Số ca mắc mới trong ngày tại Hà Nội dù vẫn ở mức cao nhất cả nước.
Song đang giảm dần đều tính từ ngày 12 tháng 3 tới nay.
Theo một chuyên gia y tế, dù còn khá sớm để đưa ra kết luận.
Song dịch tại Hà Nội có thể đã đạt đỉnh và theo chu kỳ đang có dấu hiệu giảm nhiệt dần.
Nếu theo biểu đồ số ca mắc mới, đỉnh dịch thành phố ghi nhận là ngày 8 tháng 3.
Với số ca mắc mới trong ngày cao nhất từ trước đến nay, 32.650 ca bệnh.
Ca cộng đồng và 18.958 ca đã cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 15 tháng 3 là 866.099 ca.
Trước đó tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia hôm 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng dẫn lời các chuyên gia đánh giá.
Số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh.
Trong nửa tháng tới.
Tùy vào các biện pháp phòng chống dịch. Đây là thách thức, áp lực và khó khăn rất lớn.
Đối với hệ thống y tế cơ sở nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Việc số ca mắc mới tại Hà Nội có dấu hiệu giảm là tín hiệu đáng mừng cho người dân thủ đô.
Sau nhiều ngày liên tiếp dẫn đầu cả nước với những diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Tuy nhiên, thay vì tâm lý chủ quan, Hà Nội cần phải duy trì nghiêm túc những biện pháp phòng dịch.
Cần thiết để dịch bệnh được kiểm soát hoàn toàn.
Bên cạnh đó, sau nhiều tháng áp dụng quy định hạn chế thời gian mở cửa của các cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký văn bản về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và mở cửa lại các hoạt động du lịch.
Trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Trên cơ sở thực hiện hướng dẫn tại quyết định số 218 của Bộ Y tế và tình hình thực tế tại địa phương.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chủ động triển khai quyết định số lượng người tham gia.
Các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19. Thực hiện thông điệp 5.
Theo thứ tự ưu tiên. 1. Khẩu trang, đảm bảo 100% thực hiện. 2. Khử khuẩn, vệ sinh tay.
Vệ sinh môi trường, vệ sinh bề mặt thường xuyên. 3. Khai báo y tế. 4. Khoảng cách. 5. Không tụ tập đông người.
Hà Nội khuyến cáo khi có các biểu hiện nghi ngờ bệnh, ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Không tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên, các hoạt động tập trung đông người như đám cưới.
Đám hỏi, đám tang, hạn chế số người tham gia ở cùng một thời điểm.
Thành phố yêu cầu thực hiện việc tổ chức dạy và học trực tiếp tại các trường học.
Gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch, kiểm soát và xử lý kịp thời các ca nhiễm.
Giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Các quận huyện thị xã tích cực phối hợp với sở du lịch, sở văn hóa và thể thao.
Và các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Hà Nội giao Sở Y tế chỉ đạo các cơ sở điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Theo dõi, giám sát và báo cáo số liệu về các tầng điều trị, đặc biệt là số liệu và tỷ lệ chuyển tầng.
Để tổng hợp báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố điều chỉnh việc tổ chức thu dung.
Điều trị và triển khai các biện pháp phòng chống dịch đảm bảo an toàn tối đa cho người dân trên địa bàn.
Thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng các ca bệnh diễn biến nặng, nâng cao năng lực điều trị tại các tầng.
Hạn chế đến mức thấp nhất tử vong.
Sở Du lịch ra soát, cập nhật các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Y tế để thực hiện việc đón du khách quốc tế đến Hà Nội.